Trên địa bàn Hà Tĩnh xảy ra mưa lớn khiến cho nhiều địa phương bị ngập lụt, đặc biệt là tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương làm các phương án để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân cũng như là giảm thiểu tối đa về thiệt hại.
Tại xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, lượng mưa lớn từ chiều tối ngày 28 cho đến ngày 30 tháng 10 đã khiến đập tắt thuộc thôn 9 bị vỡ, cuốn trôi nhiều cây trồng hoa màu của người dân.
Mưa lớn khiến tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận huyện Hương Khê, Hà Tĩnh bị ngập sâu, cuốn trôi xe máy của người dân.
Lực lượng chức năng đã bố trí người chốt chặn ở các vị trí, đặt biển cảnh báo các phương tiện.
Tại đường huyện lộ 4 hay còn gọi là đường Phúc Trạch, Hương Liên đang bị sạt lở nghiêm trọng gây cản trở giao thông.
Mưa lớn cũng đã gây ngập lụt tại nhiều địa bàn huyện Can Lộc, Hà Tĩnh.
Theo thống kê sơ bộ cho thấy nước đã tràn vào nhà của gần 200 hộ dân.
Để ứng phó với tình hình mưa lũ, hơn 4.000 học sinh của huyện Hương Khê đã được cho nghỉ học. Thưa quý vị.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Hoa, quê Giao Thủy, Nam Định.
Về hành vi lái ô tô vào đường cấm gây tai nạn khiến người phụ nữ mang thai tử vong.
Trước đó khoảng 23 giờ đêm ngày 28 tháng 10, Hoa điều khiển ô tô đến ngã tư đường Lê Lợi giao cắt với đường Hoàng Hoa Thám.
Thuộc địa phận phường Nguyễn Trãi, do không chú ý quan sát, không giảm tốc độ nên đã đâm vào xe máy của một cặp vợ chồng.
Cú đâm mạnh khiến hai vợ chồng bị hất văng xuống đường.
Đến sáng ngày 29 tháng 10, người vợ đang mang thai 6 tháng tử vong.
Sau khi gây tai nạn, Hoa tiếp tục lái xe bỏ chạy rồi đến công an quận Hà Đông đầu thú.
Liên quan đến hàng loạt sai phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 10.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Doanh nghiệp sẽ bị xử phạt hành chính số tiền 90 triệu đồng và áp dụng hình thức xử phạt bổ sung.
Tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải từ 1 cho đến 3 tháng.
Theo đó, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Hành vi vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Cụ thể, doanh nghiệp vận tải này không thực hiện đúng quy trình đảm bảo an toàn giao thông theo quy định.
Kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, khách du lịch không thực hiện đúng quy định về đón trả khách.
Bộ phận quản lý theo dõi các điều kiện về an toàn giao thông không thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ theo quy định.
Không cập nhật đầy đủ chính xác lý lịch phương tiện, lý lịch hành nghề của lái xe.
Thuê xe ô tô rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài, Phạm Công Hùng trú tại xã Quốc Tuấn.
Nam Sách, tỉnh Hải Dương vừa bị công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ngày 13 tháng 4 năm 2023, Phạm Công Hùng đến nhà anh Nguyễn Văn Đê ở xã Thanh Hải.
Huyện Thanh Hà thuê một xe ô tô Mitsubishi Triton trong thời gian 7 ngày.
Ngày 14 tháng 4, đối tượng chạy xe sang địa bàn huyện Nam Sách rồi cầm cố xe lấy số tiền 190 triệu đồng.
Sau đó biết xe ô tô đã bị Hùng mang đi cầm cố.
Anh Đê đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Giá trị tài sản bị chiếm đoạt là khoảng 610 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Đột nhập vào cửa hàng điện thoại bê cả két sắt mang đi.
Trần Văn Anh chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình và Phùng Tiến Vĩ chú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 11 tháng 9 năm 2023.
Hai đối tượng đi từ huyện Quế Võ, Bắc Ninh đến thành phố Vĩnh Yên.
Dùng kim cắt khóa cửa của một cửa hàng điện thoại, đột nhập vào bên trong trộm cắp 7 điện thoại di động.
Mười màn hình điện thoại, một két sắt.
Hai đối tượng dùng dụng cụ phá kết lấy toàn bộ tài sản bên trong gồm 9 chỉ vàng, 5 triệu đồng.
Các đối tượng đã mang toàn bộ tài sản trộm cắp đi bán được hơn 40 triệu đồng và đã chi tiêu cá nhân hết.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, ngày.
Tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã bắt giữ được hai đối tượng.
Mưa lớn những ngày qua đã làm các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại một số khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh xảy ra mưa lớn khiến nhiều địa phương bị ngập lụt.
Đặc biệt tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Tại xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, lượng mưa lớn từ chiều tối ngày 28 đến 30 tháng 10 đã khiến đập tắt của thôn 9 bị vỡ.
Cuốn trôi nhiều cây trồng hoa màu của người dân.
Mưa lớn khiến tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh ngập sâu, cuốn trôi xe máy của người dân.
Lực lượng chức năng đã bố trí người chốt chặn tại các vị trí, đặt biển cảnh báo các phương tiện.
Mưa lớn cũng đã gây ngập lụt tại nhiều địa bàn của huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Thống kê sơ bộ cho thấy nước đã tràn vào nhà của gần 200 hộ dân.
Để ứng phó với tình hình mưa lũ, hơn 4.000 học sinh của huyện Hương Khê đã được cho nghỉ học.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, cơn mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều tuyến đường chính của thành phố Đồng Hới như Nguyễn Hữu Cảnh, Hữu Nghị, Tố Hữu, Trần Hưng Đạo ngập.
Khiến việc di chuyển của các phương tiện giao thông rất khó khăn, nhiều xe mô tô, ô tô bị chết máy.
Nhiều tuyến đường nhỏ trên địa bàn thành phố Đồng Hới bị ngập cục bộ do mưa lớn, hệ thống cống không kịp thoát nước, nhiều khu vực nước tràn cả vào nhà dân.
Trước diễn biến phức tạp và để chủ động ứng phó với mưa lớn trên đất liền.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết và chủ động ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Quỹ Phát triển Khoa học và Công nghệ tp Hồ Chí Minh.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố theo dõi chỉ đạo.
Phần làm thủ tục tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hoãn phiên tòa để tiến hành xác minh tình trạng sức khỏe của Nguyễn Quốc Thái khi bị cáo này tiếp tục vắng mặt do nhập viện. Hội đồng xét xử hội ý và quyết định vẫn xét xử vụ án. Cựu giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Phan Minh Tân và năm thuộc cấp bị truy tố vì có hành vi vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại hơn 22,6 tỷ đồng. Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2009, Nguyễn Trọng Vũ, giám đốc công ty đầu tư và phát triển.
Công nghệ Huy Hoàng có công văn gửi Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm đề nghị hỗ trợ kinh phí từ ngân sách sự nghiệp khoa học với số tiền 5,1 tỷ đồng để thực hiện dự án 1 và được ông Phan Minh Tân đồng ý thông qua với mức hỗ trợ là 4,9 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau đó không hoàn thành dự án, gây thiệt hại gần 3,2 tỷ đồng.
Song song với đó, Nguyễn Trọng Vũ tiếp tục vay 10 tỷ đồng để thực hiện dự án 2 và được chấp thuận.
Tuy nhiên, sau khi nhận giải ngân đợt 3 vào tháng 5 năm 2011, Vũ đã bỏ trốn về Mỹ.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin phiên xét xử trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Cựu chấp hành viên Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh đã nhận hối lộ 350 triệu đồng của một Việt kiều Mỹ để ra quyết định giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh.
Và ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố đối với Kim Thanh Hạnh về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Hạnh được phân công tổ chức thi hành án vụ việc Nguyễn Thị Bích Ngân phải trả cho ông Nguyễn Quốc Vương số tiền gần 2,6 tỷ đồng và tiền lãi phát sinh do chậm thi hành án.
Do chưa thi hành án nên ông Vương đã đề nghị với Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Ngân.
Sau đó bà Ngân đến gặp Hạnh và nhờ Hạnh giúp đỡ làm nhanh thủ tục giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh để trở về Mỹ sinh con.
Hai bên thỏa thuận tiền bôi trơn là 350 triệu đồng theo yêu cầu của Hạnh.
Sau khi vợ chồng bà Ngân nộp đủ các khoản tiền phải thi hành án, lãnh đạo Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh đã ký quyết định giải tỏa, tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Ngân.
Tuy nhiên, Hạnh đã không đưa quyết định này mà giữ lại với mục đích là để ép bà Ngân đưa 350 triệu đồng cho mình.
Sau khi hẹn nhau tại một địa điểm ở quận Phú Nhuận, Hạnh giao quyết định và nhận tiền thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang.
Một đường dây cá độ bóng đá giao dịch một tháng lên tới 100 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá.
Các đối tượng trong vụ việc đều đã ở độ tuổi trung niên.
Qua tin báo tố giác tội phạm của nhân dân về việc tại nhà ông Nguyễn Tâm, đường Lê Thánh Tôn, phường 6, thành phố Đà Lạt có dấu hiệu hoạt động cá độ bóng đá.
Cơ quan công an xác định tin báo là có cơ sở, đồng thời huy động nhiều mũi trinh sát.
Tiến hành thu thập thêm nhiều chứng cứ quan trọng.
Qua đó xác định được ít nhất 6 đối tượng có liên quan, gồm Nguyễn Tâm 60 tuổi, Ngô Bá Quý 50 tuổi, Phan Công Hải 53 tuổi, Phạm Lâm Hữu Phước 53 tuổi.
Hoàng Doãn Nguyên 44 tuổi và một người đàn ông 51 tuổi cùng trú tại thành phố Đà Lạt.
Triệu tập làm việc với các đối tượng, cơ quan công an xác định từ năm 2019, Tâm có quen biết một người tên Trung.
Đang xác định nhân thân và được người này rủ tham gia cá cược bóng đá qua mạng.
Sau đó Trung cung cấp cho Tâm ba tài khoản cá cược bóng đá.
Từ một tài khoản, Tâm chia thành 6 tài khoản con giao cho Ngô Bá Quý, Nguyễn Văn Hiển, một người tên Phi và một người tên Bin.
Hiện đang xác định nhân thân với nhiều hạn mức khác nhau.
Riêng hai tài khoản còn lại, Tâm giao cho Phan Công Hải và Hoàng Doãn Nguyên sử dụng.
Tỷ lệ cá cược là thấp nhất là 3.
Đô. Dạ, em tham gia cá cược thì trong đó cái mức cược thấp nhất của em á là 5 đô.
Và mức cực cao nhất là 250 đô.
Đâm ra rảnh thì ngồi cái mở điện thoại bấm rồi, đâm ra rảnh rỗi rồi sinh ra chơi cá cược bóng đá qua mạng.
Hầu như là thua.
Cũng không có tiền, nợ tiền mới nghĩ đánh để gỡ gạc lại.
Một tí nhưng mà nói chung là càng đánh thì càng thua.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc tham gia đánh bạc trong tháng 9 lên tới 100 tỷ đồng.
Nguyễn Tâm đã bị cơ quan công an khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc, Phan Công Hải, Phạm Lâm Hữu Phước, Hoàng Doãn Nguyên và Ngô Bá Quý về hành vi đánh bạc.
Việc đấu tranh bắt giữ các đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá một lần nữa là lời cảnh tỉnh cho những ai còn ham mê cờ bạc cá độ.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao ý thức, tự chấp hành các quy định của pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá, cảnh giác với các chiêu trò lôi kéo dụ dỗ tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng, chủ động cung cấp thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng khi phát hiện các trang web đánh bạc trên mạng xã hội.